Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa qua đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ.
Và xử lý vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó đối với công tác phòng cháy chữa cháy cần tập trung tuyên truyền, hướng dẫn, khuyến cáo biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với cơ sở khám chữa bệnh, khu cách ly tập trung, cơ sở sản xuất được sử dụng làm nơi cách ly.
Đặc biệt là phòng chống cháy nổ trong sản xuất, bảo quản, vận chuyển và sử dụng khí oxy để phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Qua công tác kiểm tra, công an các đơn vị địa phương đã kịp thời đưa ra nhiều kiến nghị hướng dẫn để công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ được chủ động hơn nữa.
Tỉnh Long An hiện thành lập bệnh viện giã chiến và cơ sở cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn 11 huyện, thị xã, thành phố.
Với 26 bệnh viện giã chiến và 33 khu cách ly tập trung.
Đến thời điểm này, tất cả 59 cơ sở đã xây dựng hoàn chỉnh phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến việc vận hành.
Tự kiểm tra và duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn, đặc biệt là đối với khu vực điều trị bệnh nhân và bảo quản khí oxy.
tất cả các điều kiện đảm bảo các hệ thống chữa cháy hệ thống báo cháy trong các khu bệnh viện
những nơi có nguy hiểm để phòng cháy nổ chúng ta đã xem lại bình chữa cháy mini bình tẩy sắp tay còn không
Các hệ thống chữa cháy, hệ thống báo cháy ở trong các khu bệnh viện. Những nơi mà.

Vừa qua, đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cũng đã tiến hành kiểm tra thực tế các cơ sở y tế, khu cách ly tập trung ở tp hcm và các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai để kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Bởi tại một số địa phương, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Nhiều bệnh viện giã chiến được xây dựng thần tốc để kịp thời điều trị cho bệnh nhân.
Do tập trung chính vào công tác chuyên môn nên việc trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy, lực lượng tại chỗ vẫn còn thiếu sót.
Trong cái điều kiện gấp rút như thế thì là bệnh viện còn thiếu nhiều một số cái thiết bị cần thiết.
Để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như xe chữa cháy, rồi là máy bơm chữa cháy. Đây là những vấn đề vướng mắc mà trong thời gian tới chúng ta cần tập trung giải quyết.
Đó là trang bị những cái thiết bị cần thiết phục vụ cho cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Rồi là lập cái kế hoạch, phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Khi có sự cố xảy ra.
Trước khi các bệnh viện giã chiến được đưa vào hoạt động, công tác kiểm tra nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đã được rà soát và thực hiện theo hướng dẫn 221 của Bộ Xây dựng về xây dựng bệnh viện dã chiến.
Nhiều bệnh viện được xác định là nơi điều trị cho bệnh nhân có chuyển biến nặng và nguy kịch.
Nếu sự cố xảy ra, việc di chuyển thoát nạn là rất khó khăn.
Đòi hỏi lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phải được tổ chức thường trực 24 trên 24 giờ.
Với các phương án chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh. Từng bước tức là hướng dẫn chủ đầu tư, thứ nhất là lập hồ sơ quản lý theo dõi hoạt động phòng cháy cháy khi mà bắt đầu đưa vào hoạt động. Cái thứ hai nữa là sẽ nắm bắt được các cái trang thiết bị kỹ thuật hiện có đã lắp đặt tại công trình.
Các hệ thống kỹ thuật mà có liên quan và có nguy cơ cháy nổ cao, ví dụ như các hệ thống mà máy nén cũng như là thiết bị bình tích khí oxy, công an quận cũng đã lên kế hoạch để tổ chức một số các lớp tập huấn.
Nghiệp vụ phòng cháy cháy và tuyên truyền các kiến thức pháp luật phòng cháy cháy.
Đối với những cán bộ công nhân viên mà làm việc tại bệnh viện dã chiến này.
Chuẩn bị phương án cao nhất cho việc điều trị mắc covid mười chín.
Nhưng các bệnh viện cũng cần chủ động thực hiện nghiêm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bởi khi sự cố xảy ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn và.